Cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Quý sinh năm 1967, trú tại tỉnh Lào Cai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vào khoảng đầu tháng 8 năm 2022, Quý biết Sùng Mỹ Tú, trú tại huyện Đồng Văn.
Sinh sống. Tháng 9 năm 2022, Tiệp quen được nam thanh niên có biệt danh là Thi AZ, chưa rõ nhân thân, lai lịch và nhiều lần mua ma túy của đối tượng này về sử dụng và bán lại. Trưa ngày 9 tháng 9 năm 2022, khi Tiệp đang giao ma túy tại chân cầu Trần Thị Lý trên địa bàn quận Hải Châu thì bị bắt quả tang, thu giữ gần 50 gam ma túy các loại. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Đinh Trọng Tiệp 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy. Còn với các hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và mua bán người, 6 đối tượng trú tại Đắk Nông, Đắk Lắk, Gia Lai, Phú Yên vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lục Yên của tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Yến.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là đối tượng Giàng Thị Rủ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm.
Ở đầu lông mày phải. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.